Xin kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ phát hiện xác trong thùng bê tông tại căn nhà tại ấp 5, xã Hưng Hòa, huyện Bào Bàng, tỉnh Bình Dương.
Vào khoảng 9 h 45 phút sáng nay ngày 16 tháng 5, trong quá trình khám nghiệm hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện thêm một thi thể.
Cũng bị giấu trong thùng nhựa và đổ bê tông nằm tại sân của căn nhà.
Như INTV đã đưa tin vào khoảng 18 h ngày 15 tháng 5, người chủ mới tới dọn dẹp nhà để chuyển đồ đạc đến ở.
Thì phát hiện một bồn nước bằng nhựa loại 1.000 lít được bịt chặt để giữa phòng ngủ, bên trong chứa đầy bê tông.
Thấy có dấu hiệu nghi vấn, người chủ nhà dùng búa đập bồn nước ra thì phát hiện có thi thể người đang phân hủy bên trong.
Sự việc nhanh chóng được cơ quan chức năng.
Được biết, căn nhà nơi phát hiện hai thi thể này được mua đi bán lại cho nhiều người khác.
Hiện chủ nhân của căn nhà này.
Là người dân địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương phối hợp với công an huyện Bầu Bàng vẫn đang tiến hành điều tra làm rõ vụ án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng ngày hôm nay vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án đối với Hồng Phát Đạt sinh năm 1996.
Tại phường Nguyễn Thái Bình, quận 1 tp hcm về tội giết người.
Theo có trạng vào ngày 16 tháng 11 năm 2018, do mâu thuẫn giữa Đạt và anh Vũ Tuấn Hoàng đã có lời qua tiếng lại với nhau.
Sau đó cả hai bỏ đi ra ngoài đường, trong lúc đi Đạt cầm theo một con dao.
Đi được một đoạn, Hoàng và Đạt lại cãi nhau và xảy ra xô xát. Đạt đã dùng dao đâm anh Hoàng khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Đạt đã trốn về tp hcm lẩn trốn.
Được sự động viên của gia đình, đến chiều tối ngày 17 tháng 11, Đạt đã đến công an phường Nguyễn Thái Bình, quận 1 đầu thú.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt bị cáo Hồng Phát Đạt 14 năm tù giam và bồi thường cho gia đình bị hại tổng cộng 250 triệu đồng và cấp dưỡng cho con anh Hoàng mỗi tháng 1 triệu 500 ngàn đồng cho đến hết năm 18 tuổi.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, Giàng A Vế sinh năm 1987, trú tại thị trấn Phong Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, đã bị tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hai bánh heroin.
Và một số tài liệu liên quan khác.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng khai nhận vào khoảng đầu giờ chiều ngày 15 tháng 5, Vế nhận được điện thoại của một người đàn ông đề nghị vận chuyển thuê hai bánh ma túy nói trên đến điểm hẹn với khách mua.
Nếu giao dịch thành công với giá bán 140 triệu đồng một bánh, Vế sẽ nhận được tiền công là 20 triệu đồng.
Sau khi nhận hai bánh ma túy từ người đàn ông này, Vế cất trong một chiếc túi xách nhỏ rồi đi đến điểm hẹn tại thành phố Lào Cai.
Khi đi đến địa phận xã Bản Cầm, Vế đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Tệ nạn ma túy luôn là một nỗi ám ảnh của toàn xã hội, thường phát sinh nhiều loại tội phạm khác nhau.
Điều báo động hơn là tệ nạn này đã và đang xâm nhập vào các vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa, những nơi trước đây từng là điểm trắng về ma túy.
Và trước thực trạng này thì các lực lượng chức năng trên địa bàn huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang đã tập trung đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ ngăn chặn ma túy xâm nhập vào địa bàn.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Đối tượng Hoàng Văn Nguyên và đối tượng Trương Văn Tiến đều trú tại huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Cả hai đều phạm tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Điều đáng nói là các đối tượng này chủ yếu đi làm từ địa phương khác, trong quá trình đi làm xa bị rụ rỗ sử dụng ma túy dẫn đến nghiện.
Nên khi về địa phương để có ma túy dùng, các đối tượng đã tìm mọi cách mua ma túy để sử dụng.
Cuối năm 2018 thì tôi có đi khai thác gỗ.
Do một ít anh em người ta nghiện người ta cho thử.
Xong là người ta rủ rê thì tôi không làm chủ được thì tôi cũng có sử dụng vào mất mấy lần.
Sau đó về không có thì coi tôi sinh bị nghiện.
Có tiền thì gọi là cứ đi, nếu mà gặp tìm những cái chỗ nào hỏi thăm, những chỗ nào người ta nghiện ngập thì người ta mua.
Giúp chứ còn cũng không cứ là có tiền mà mua được.
Theo phân tích, nguyên nhân làm gia tăng tội phạm, tệ nạn ma túy là do một bộ phận người dân đi làm ăn xa.
Khi trở về địa phương đã nghiện ma túy, dẫn đến việc ma túy xâm nhập vào địa bàn.
Cùng với đó, địa bàn miền núi, dân cư sinh sống không tập trung, lại là vùng giáp danh.
Nên các đối tượng lợi dụng việc này để hút trích, tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Thì chủ yếu là do cái nhận thức của nhân dân.
Hai thì bây giờ thì cái xã hội đang phát triển.
Đấy. Con em ở trong các vùng sâu xa bắt đầu đi ra ngoài lao động.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, phát hiện và bắt quả tang 23 vụ với 25 đối tượng.
Ma túy xâm nhập xuống địa bàn nông thôn thì nó cũng ảnh hưởng rất lớn đến cái việc giữ gìn an ninh trật tự.
Vì từ đấy nó dẫn đến cái việc là phát sinh một số loại tội phạm khác.
Bởi vì là khi mà người nghiện ma túy người ta đã lệ thuộc ma túy.
Thì người ta không làm được cái việc gì để mà lao động, để mà kiếm ra tiền cả.
Nên là có thể phát sinh ra thêm một số tội phạm là dẫn đến việc như tội phạm trộm cắp.
Hoặc là cướp giật thì sẽ phát sinh.
Dẫn đến là tác hại nó rất là lớn, khó khăn trong cái việc đấu tranh chống tội phạm.
Để chủ động phòng ngừa, kịp thời ngăn chặn, đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Công an huyện Chiêm Hóa đã và đang thực hiện tốt công tác nắm tình hình.
Quản lý chặt chẽ số đối tượng có tiền án, tiền sự hoặc nghi vấn có liên quan đến hoạt động của tội phạm và tệ nạn ma túy.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền trong tầng lớp nhân dân.
Trong đó lấy công tác phòng ngừa là chính.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Chiếm đoạt hơn 500 tài khoản Facebook để lừa đảo hàng chục tỷ đồng của nhiều người trong và ngoài nước.
Nguyễn Hữu Tiến, chú tại tỉnh Quảng Trị, cùng 12 đồng phạm vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian đầu năm 2018 đến cuối tháng 4 năm 2019.
Công an tp Vinh nhận được nhiều đơn tố cáo của quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Về việc bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua tài khoản Facebook.
Cụ thể, các đối tượng hack Facebook chiếm đoạt mật khẩu rồi nhắn tin cho người thân, bạn bè, chủ tài khoản đó để hỏi mượn tiền.
Sau một thời gian theo dõi, phát hiện nhóm đối tượng này đang tập trung tại thành phố Đà Nẵng để tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Ban chuyên án đã phối hợp cùng công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ 13 đối tượng.
Và tiến hành khám xét nhà trọ và khách sạn nơi các đối tượng lưu trú, thu giữ được 750 triệu đồng tiền mặt.
Các thiết bị điện tử để sử dụng phạm tội và 8 viên hồng phiến.
Cơ quan điều tra đã bắt thêm ba nghi can khác có liên quan tới vụ án.
Công an tp Vinh thông báo ai là nạn nhân của nhóm đối tượng lừa đảo này.
Thì liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh để trình báo.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ một đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trong vụ việc này thì đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn đe dọa khiến cho con nợ phải nhảy sông tự tử.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Tình, quê ở tỉnh Hà Nam, tạm trú tại Nha Trang.
Theo điều tra vào tháng 2, chị Nguyễn Thị Ngọc Trinh, chú tại xã Vĩnh Thái, Nha Trang có vay của Tình 20 triệu đồng.
Sau đó chị Trinh tiếp tục vay thêm nhiều lần để trả nợ cũ và tiền lãi.
Đến đầu tháng 5 năm 2019, Tình chốt số tiền của chị Trinh còn nợ là 570 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu phải trả góp trong 20 ngày, mỗi ngày trả 28 triệu 500 ngàn đồng.
Vào ngày mười tháng 5, Tình hẹn chị Trinh trả nợ, do chị này không có tiền nên Tình và một đối tượng khác giữ xe máy của chị Trinh để xiết nợ.
Do quá hoảng sợ trước sự đe dọa của Tình, chị Trinh đã nhảy xuống cầu Phong Châu để tự tử.
Nhưng được người dân cứu sống và đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cấp cứu.
Chưa dừng lại, đối tượng Tình lại tiếp tục đe dọa chồng chị Trinh và gia đình nếu không trả nợ sẽ giết cả nhà.
Vào chiều ngày 14 tháng 5, khi Tình đang nhận tiền của chồng chị Trinh thì bị công an Nha Trang bắt giữ.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết vừa điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng gây ra vụ án trộm cắp tài sản xảy ra vào ngày 24 tháng 4 tại địa bàn xã Bình Châu.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Văn Tường, chú tại xã Bình Châu.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, vào khoảng 3 giờ sáng ngày 24 tháng 4, phát hiện nhà của anh Nguyễn Thanh Dân cùng chú tại xã Bình Châu có nhiều tài sản nhưng không thấy người trông giữ.
Tường đã lẻn vào nhà chiếm đoạt bốn điện thoại di động đắt tiền, một máy vi tính xách tay cùng chiếc túi xách, bên trong có nhiều tài sản giá trị.
Sau đó đối tượng đã tiếp tục lấy chiếc xe máy hiệu Winner có chìa khóa cắm sẵn trên xe rồi tẩu thoát.
Ngay sau đó, Nguyễn Văn Tường mang các tài sản chiếm đoạt được đi cất giấu ở nhiều nơi.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã làm rõ vụ án, bắt giữ đối tượng, đồng thời thu hồi toàn bộ tài sản để trả lại cho bị hại.
Sáu đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet với tổng số tiền giao dịch trên 10 tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tạm giữ hình sự.
Các đối tượng là Lê Sĩ Thắng, Nguyễn Trung Thành, Võ Sĩ Quyết, Phạm Văn Tính, Lê Văn Linh và Nguyễn Văn Giang cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Và nhóm này do đối tượng do Thắng cầm đầu.
Trước đó vào trưa ngày 13 tháng 5, tổ công tác của đội 7 phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt quả tăng Thắng và Thành đang giao nhận tiền cá độ bóng đá qua mạng internet.
Qua điều tra vào đầu tháng 4 năm 2019, Thắng có nhận một tài khoản tổng để cá độ bóng đá từ một người chưa rõ danh tính ở tỉnh Khánh Hòa.
Sau đó Thắng về chia tài khoản tổng này thành 6 tài khoản con rồi giao cho các con bạc còn lại để cùng tham gia cá độ bóng đá.
Tính từ ngày 1 tháng 4 năm 2019 đến khi bị bắt, Lê Sĩ Thắng đã tham gia cá độ bóng đá với các đối tượng còn lại với tổng số tiền giao dịch là trên 10 tỷ đồng.
Sau khi khám xét khẩn cấp các nhà của các đối tượng thì bước đầu lực lượng công an đã thu giữ gần 60.
Triệu đồng và mười điện thoại di động là tăng vật liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án mua bán bộ phận cơ thể người do Tôn Nữ Thị Huyền sinh ngày 6 tháng 6 năm 1975.
Trú tại 29 trên 80 Đoàn Thị Điểm, phường 1, quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Cùng đồng phạm thực hiện tại Hà Nội, Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phố.
Trên cả nước theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 11 ngày 25 tháng 1 năm 2019 của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Quá trình điều tra xác định Tôn Nữ Thị Huyền, tên thường gọi là chị Hai, là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán thận.
Trong khoảng thời gian từ tháng 5 năm 2017 đến 20 tháng 1 năm 2019.
Huyền đã cùng các đối tượng giúp sức là Huỳnh Linh Tâm, Nguyễn Minh Tâm, Hoàng Đức Tùng, Phạm Quang Cảnh, Đào Đức Hai Việt, Đào Quang Hưng, Vũ Trâm Anh Khôi.
Lên mạng internet và trang Facebook để tìm và chủ động liên hệ với các nạn nhân cần bán thận.
Sau đó đã tổ chức cho các nạn nhân khám tổng quát tại Việt Nam và sang Campuchia để mổ, cắt thận bán cho các đối tượng người nước ngoài.
Để phục vụ cho quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị.
Trong thời gian từ tháng 5 năm 2017 đến 20 tháng 1 năm 2019.
Những ai là nạn nhân của đường dây mua bán thận do các đối tượng Tôn Nữ Thị Huyền có tên gọi khác là chị Hai.
Huỳnh Linh Tâm, tên gọi khác là Tâm Lớn.
Nguyễn Minh Tâm, tên gọi khác Tâm Nhỏ.
Đào Đức Hai Việt có tên gọi khác là Kiệt.
Vũ Trâm Anh Khôi, tên gọi khác Luân.
Và Đào Quang Hưng thực hiện, đề nghị đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo địa chỉ 258 Nguyễn Trãi, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, tp hcm.
Để gặp điều tra viên Nguyễn Việt Dũng theo số điện thoại 036 522 3333 để trình báo và làm việc.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Phạm Ngọc Ngà, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại số nhà 25.
và sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm
tiếp theo sẽ là tên gọi khác là nguyễn minh tâm
và sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm
tiếp theo sẽ là tên gọi khác là nguyễn minh tâm
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không.
Nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.